Mới đây, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tạo trẻ Bách khoa năm 2020.
Với mục tiêu ươm tạo các ý tưởng, giải pháp quản lý đổi mới sáng tạo, sản phẩm thiết thực có tiềm năng khởi nghiệp.
Sáng tạo trẻ Bách Khoa là sân chơi do trường Đại học Bách khoa Hà Nội tổ chức thường niên.
Nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo trong sinh viên từ giai đoạn phát hiện ý tưởng tới hoàn thiện.
Triển khai đề án giúp sinh viên nâng cao kỹ năng kết nối tư duy đa lĩnh vực, hướng tới phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cuộc thi kéo dài tới hết tháng 12, tạo điều kiện cho sinh viên, học viên cao học khối kỹ thuật đến từ các trường đại học.
Học viện trên cả nước phát triển nhằm tìm kiếm những sản phẩm ứng dụng có khả năng khởi nghiệp.
Phục vụ cho cuộc sống như giao thông, giáo dục, môi trường, biển đảo, công nghiệp, nông nghiệp và y tế.